Tự động hóa, gia tăng mô hình nhà máy thông minh tại các khu công nghiệp đang là xu hướng phát triển mạnh tại Việt Nam hiện nay. Hiện nay thì theo cái tình hình trên thế giới là cái cách mạng công nghiệp 4.0 thì ứng dụng tự động hóa vào sản xuất là một cái xu thế sử dụng cũng như ở trên thế giới cũng như ở Việt Nam.
Thế thì hiện nay ở Việt Nam robot sử dụng thì ngày càng nhiều.
Hiện đã có nhiều doanh nghiệp thực hiện thành công một số sản phẩm robot được thị trường đón nhận.
Đây là nhà xưởng của công ty cơ khí Mạnh Tiến có địa chỉ tại huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.
Trước đây, nhà xưởng này lúc nào cũng chật kín người do toàn bộ quy trình sản xuất các mẫu cắt trang trí nội thất.
Đều phải thực hiện thủ công.
Năng suất lao động thấp, chất lượng sản phẩm tạo ra lại không đồng đều.
Ông Trần Mạnh Tiến, giám đốc công ty đã quyết định đầu tư thêm những robot bo điện để tăng hiệu quả sản xuất.
Tuy nhiên, do không có nhiều chi phí để nhập khẩu robot từ nước ngoài.
Ông đã tìm đến sản phẩm robot do công ty Robotics 3T của Việt Nam nghiên cứu chế tạo.
Nó làm cho mình giải phóng được mình cái thời gian mà sản xuất rất là nhiều.
Tại vì khi mà mình làm bằng tay hay là mình cắt bằng tay á, bằng dưỡng á.
Thì một tiếng đồng hồ, ví dụ mình giỏi lắm mình cắt được có khoảng tầm cỡ chừng khoảng 15 20 cái.
Thì ở đây nếu mà mình sử dụng này thì một tiếng họ lên tới 100 cái hoặc 110 cái.
Tiện lợi nữa là mình chỉ vẽ trên máy tính thôi, mình đưa vô.
Rồi xong xuôi hoàng mình lâu lâu á thì mình mở máy thì lâu lâu mình kiểm tra nó chút xíu thôi.
Còn bình thường thì mình cho nó tự chạy thôi.
Mình không làm gì hết, mình bỏ đi qua làm khâu khác được.
Sản phẩm robot mà doanh nghiệp do ông Tiến làm chủ nằm trong dự án robot công nghiệp cho doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Nhằm mục tiêu thiết kế và phát triển các robot.
Hệ thống robot công nghiệp có tính hiệu quả cao về mặt chi phí, sáng tạo về cấu hình và giải pháp công nghệ.
Đáp ứng nhanh và linh hoạt với nhu cầu tự động hóa cho các doanh nghiệp cơ khí vừa và nhỏ ở các nước đang phát triển.
Sát với cái nhu cầu thực tế của các doanh nghiệp.
Các doanh nghiệp vừa và nhỏ Việt Nam thì với cái nguồn lực rất hạn chế của mình.
Thì không thể mà nhập được các máy móc ở nước ngoài vì vốn chi phí đầu tư rất là lớn.
Mà để áp dụng cả nhà máy thì cái tổng cái lượng vốn là coi như là không có khả thi đối với các doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Vì vậy nên là mình muốn xây dựng một cái thương hiệu ở Việt Nam để mình tập trung một số cái giải pháp về tự động hóa và robot.
Mình đáp ứng được những cái nhu cầu của các đối tượng doanh nghiệp vừa và nhỏ này.
Các doanh nghiệp vừa và nhỏ là những doanh nghiệp là rất muốn ứng dụng công nghệ cao.
Nhưng mà không đủ kinh phí để mà thực hiện cái việc robot đó, robot hóa cái công ty trong cái việc sản xuất.
Nên Toại đã đi vào cái con đường giải quyết bài toán đó là làm những cái robot có những thao tác đơn giản hơn.
Để mình có thể thực hiện được cái việc tự động hóa một cái dây chuyền sản xuất cho các doanh nghiệp vừa và nhỏ.

Khi mà mình đáp ứng được như vậy, mình có chi phí, lúc đó mình sẽ tiếp tục phát triển ở cái mức robot cao hơn.
Và từng bước như vậy thì theo nghĩ thì cái bước đi này rất là đúng đắn.
Được biết, thời gian tới, các robot và hệ thống robot công nghiệp của công ty Robot 3T.
Sẽ được phát triển với nhiều cấu hình linh hoạt và bộ phận chức năng.
Nhằm đáp ứng nhanh về nhu cầu công nghệ và ứng dụng của các doanh nghiệp vừa và nhỏ trong việc tự động hóa sản xuất.
Việc này nhằm tăng khả năng cạnh tranh trực tiếp với các hệ thống robot.
Đa năng hiện đại với chi phí cao về cả đầu tư, vận hành và bảo trì.
Với mục tiêu trên, sau gần 3 năm hoạt động, ngoài những sản phẩm đã bán cho các doanh nghiệp trong nước.
Công ty còn xuất khẩu đến với gần 60 quốc gia.
Thời gian tới, robot 3T sẽ triển khai xây dựng liên doanh với hai đối tác châu Âu.
Về chuyển giao các công nghệ tiên tiến về robot để ứng dụng vào các sản phẩm phục vụ thị trường ASEAN.
Tổng doanh thu năm 2017 của công ty đạt trên 500.000 đô la Mỹ.
và hứa hẹn sẽ tăng mạnh vào năm hai nghìn mười tám

Các sản phẩm robot hoàn chỉnh bắt đầu được thương mại.
Không chỉ Robotics 3T mà nhiều doanh nghiệp khác cũng có các sản phẩm robot mang lại hiệu quả kinh tế cao.
Trong ngành công nghiệp như công ty Robotics Toshi.
Các sản phẩm của Toshi được yêu mến bởi tính độc đáo, sáng tạo và đã nhận được rất nhiều các giải thưởng quốc tế.
Từ thực tế này có thể thấy các nhà khoa học Việt Nam hoàn toàn có khả năng phát triển các sản phẩm robot thông minh.
Tuy nhiên, họ đang phải đối mặt với quá nhiều rào cản.
Cơ sở hạ tầng kỹ thuật vẫn còn yếu kém và các ngành công nghiệp phụ trợ chưa phát triển.
Trong khi thị trường vẫn còn nhỏ, khiến cho chi phí sản xuất bị đẩy cao hơn.
Nhằm hỗ trợ và định hướng cho các doanh nghiệp Việt có đủ năng lực và trí tuệ để chế tạo ra các robot.
Phục vụ cho ngành sản xuất công nghiệp với giá thành thấp hơn so với robot nhập khẩu.
Mới đây, Bộ Công Thương, Bộ Khoa học và Công nghệ, Bộ Kế hoạch và Đầu tư đã phối hợp tổ chức hội thảo.
Công nghệ robotics, tự động hóa trong cách mạng công nghiệp 4.0, nhu cầu và giải pháp cho doanh nghiệp Việt Nam.
Hội thảo đã quy tụ gần 100 chuyên gia công nghệ, nhà khoa học người Việt trên khắp thế giới.
Cùng chia sẻ tầm nhìn, chiến lược với các cơ quan chính phủ, doanh nghiệp và tổ chức trong nước về cách tiếp cận.
Giải pháp tận dụng những thành tiệu của cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 vào quá trình xây dựng phát triển kinh tế Việt Nam.
Về ứng dụng của robotics trong các lĩnh vực thì ứng dụng rõ ràng và cụ thể nhất là.
Ứng dụng trong nhà máy, ví dụ VinFast xây dựng nhà máy ô tô phải cần rất nhiều robot để làm ra ô tô.
Thì hiện giờ thì họ đang mua gần như là mua robot toàn bộ từ các công ty nước ngoài.
Việt Nam mình mà có cái ngành công nghiệp robot nó tốt hơn một tí thì mình sẽ giúp rất nhiều cho công nghiệp.
Ngoài ra là các ứng dụng khác như các bạn giáo sư hôm nay có trình bày về robot mềm.
Ứng dụng cho các dịch vụ, robot ứng dụng trong giao thông, trong quân sự.
Mình đừng nghĩ là.
Trong 20, 30 năm nữa mình vẫn có cái nguồn nhân lực như này, đúng không ạ?
Dân số sẽ già hóa đi.
Mà không thể trông chờ vào cái đội ngũ công nhân để bắt họ làm hết được những việc nhỏ.
Thế làm sao mình xây dựng những cái chương trình sản xuất tiên tiến của robot mà hiện tại cái này mới đang bắt đầu thôi nhé.
Đang bắt đầu.
Trung Quốc mới bắt đầu xây dựng cái robot trong 2 năm nay mà người ta đạt rất thành công.
Mỹ thì xây dựng rất nhiều từ năm 70.
Theo kết quả điều tra, nghiên cứu của Tổ chức Phát triển Công nghiệp của Liên Hợp Quốc.
Thực hiện về mức độ sẵn sàng của doanh nghiệp Việt Nam đối với cách mạng công nghiệp 4.0 cho thấy.
Số lượng các doanh nghiệp của Việt Nam quan tâm đầu tư, ứng dụng những công nghệ mới.
Đặc biệt, công nghệ cốt lõi của cách mạng công nghiệp 4.0 vào quá trình sản xuất còn rất khiêm tốn.
Mặc dù hiện nay các doanh nghiệp có nhu cầu lớn.
Nhưng chưa đủ tiềm lực và định hướng chiến lược trong quá trình đầu tư này.
Vì vậy, nhiều chuyên gia cho biết cần có những giải pháp lâu dài.
Trước mắt là liên kết với các viện, trường quốc tế để đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao.
Tiếp thu những công nghệ tiên tiến nhất trên thế giới để phát triển robotics tại Việt Nam.
Như mình đã thăm khu công nghệ cao Láng Hòa Lạc.
Làm việc với các ban ngành chính phủ thì mình cũng hiểu rõ thêm một chút.
Cái cơ hội này là cho mình để mình giúp đỡ Việt Nam trong cái nguồn đào tạo nguồn nhân lực cao.
Mình có thể sẵn sàng kết hợp với các trường.
Hy vọng là lan tỏa được cái hoặc là động viên được các bạn làm nghiên cứu trong cái lĩnh vực robotics này.
Lab chúng tôi cũng đang đào tạo rất nhiều các bạn sinh viên Việt Nam.
Hướng đấy thì hy vọng các bạn sau này về sẽ mang cái công nghệ đấy về và thực hiện như đấy.
Thì chúng tôi sẽ với nhà nghiên cứu thì chúng tôi sẽ mục đích thì vẫn chỉ là phát triển những cái hệ mới.
Và hợp tác với các bạn sinh viên đã tốt nghiệp trong lab ra chẳng hạn.
Để có thể là chế tạo cái robot mà tại Việt Nam.
Bên cạnh nguồn nhân lực, cũng cần nhìn nhận một thực tế rằng.
Với trên 97% các doanh nghiệp Việt Nam chủ yếu là vừa và nhỏ, thậm chí siêu nhỏ.
Nên gặp nhiều khó khăn thách thức về nguồn vốn khi tiếp cận những công nghệ nước ngoài.
Trình độ khoa học công nghệ, nguồn nhân lực và năng lực đổi mới sáng tạo còn rất thấp.
Còn với công nghệ trong nước, mối liên kết giữa doanh nghiệp với các tổ chức khoa học và công nghệ.
Vẫn còn hạn chế, chưa thực sự hiệu quả.
Cái robot ấy, thì người Việt ta làm rất tốt thì qua cái robot con đúng không?
Nếu mà có nhu cầu là các bạn sẽ làm được.
Thế bây giờ mình xem xét, mình nói chuyện với các doanh nghiệp, đúng không?
Nếu mình đưa robot vào sẽ tăng năng suất sản xuất và có thể là giảm bớt công việc nặng nhọc cho người công nhân.
Nếu mình thuyết phục được mà người ta hiểu thì người ta sẽ đầu tư vào.
Ta sẽ làm được, xã hội và nhà nước cùng làm, nhân dân cùng làm là sẽ được.
Nhưng mình phải có nghĩa là khai phá cái hiểu biết, chúng ta hiểu biết về robot tôi nghĩ là còn rất là hạn chế ở đây.
Để việc liên kết đẩy mạnh ứng dụng robot trong công nghiệp ngày càng phát triển lớn mạnh.
Các cơ quan quản lý, doanh nghiệp, các trường đại học, các nhà khoa học.
Cần sớm có những hành động, đề tài, dự án.
Cụ thể, thiết thực để cùng phối hợp triển khai thực hiện trong việc đưa công nghệ mới.
Tự động hóa vào trong quá trình sản xuất của Việt Nam.
Bên cạnh đó, các hoạt động thúc đẩy nghiên cứu, đầu tư cũng cần được chú trọng.
Có như vậy, hy vọng về một nền công nghiệp robot phát triển của Việt Nam mới sớm thành công.
Có nhiều cách để quý vị giới thiệu về hình ảnh đất nước, con người Việt Nam tới bạn bè quốc tế.
Thông qua sách báo hay các bộ phim ngắn hay các video clip, v v cũng đều mang lại hiệu quả nhất định.
Tuy nhiên, có một cách đang được du khách quốc tế đánh giá cao bởi sự sinh động với những hình ảnh chân thực, sắc nét.
Đó chính là công nghệ ảnh 360 độ.
Đây cũng là nội dung mà chúng tôi muốn mời quý vị cùng trải nghiệm trong phần tiếp theo của chương trình.
Hình ảnh một Hồ Gươm với những gì chân thực nhất hiện ra trước mắt.
Như thể người xem đang có mặt tại đây, như thể đang được bay lượn khắp không trung để thu vào tầm mắt toàn cảnh nơi này.
Như thể khách du lịch đang dạo bước tới mọi nẻo không gian Hồ Hoàn Kiếm.
Tất cả là nhờ vào những hình ảnh được ứng dụng công nghệ ảnh 360 độ do bạn Tạ Thủy Tiên, đại diện một start-up ở Hà Nội nghiên cứu, sáng lập.
Tôi cũng có cơ hội đi sang một số nước Đông Nam Á thì vẫn kết luận rằng là du lịch Việt Nam vẫn là tuyệt vời nhất.
Tuy nhiên thì vì cũng là người làm trong ngành truyền thông thì tôi thấy là các cái công cụ để mà quảng bá và truyền thông du lịch Việt Nam vẫn còn nhiều hạn chế.
Chính vì điều đấy thì bản thân tôi cũng.
Là các cộng sự của mình, đội ngũ nhiếp ảnh cũng như là công nghệ thông tin có nghĩ ra một cái ý tưởng.
Và mong muốn là xây dựng được một cái dự án, một cái ứng dụng để có thể là quảng bá và truyền thông cho du lịch Việt Nam.
Tới đông đảo bạn bè và du khách quốc tế.
Công nghệ ảnh 360 đem lại cái nhìn thật, vừa bao quát, vừa chi tiết, mà với việc di chuyển bình thường của khách du lịch.
Thì cũng không thể có cái nhìn toàn cảnh được như công nghệ ảnh 360 đem lại.
Chúng tôi cũng có tích hợp thêm những cái yếu tố nội dung như là thông tin lời bình.
Âm nhạc và lời dẫn thì sẽ tạo thêm cái sự hấp dẫn cho cái ảnh 360 này.
Thì công nghệ 360 được các nước trên thế giới ứng dụng rất là rộng rãi trong lĩnh vực quảng bá du lịch.
Và hiện nay thì ở Việt Nam cũng là một công nghệ mà chúng tôi nghĩ rằng sẽ là công nghệ tiên phong để quảng bá du lịch Việt Nam.
Để làm hướng dẫn viên du lịch về những điểm tham quan tiêu biểu khu vực Hoàn Kiếm.
Trang website hoankiem360.vn của dự án sẽ cung cấp cho khách du lịch một danh sách đầy đủ những điểm đến.
Nhưng thú vị hơn.
Là mỗi điểm đến đều được minh họa bằng mọi hình ảnh đa chiều.
Mọi góc độ như một góc quay 360 độ với những lời chú thích bằng cả hai ngôn ngữ Anh và Việt.
Mọi điểm đến của khu vực Hoàn Kiếm như khu vực Hồ Hoàn Kiếm và đền Ngọc Sơn.
Các bảo tàng, nhà hát, rạp hát, các di tích lịch sử, văn hóa, cách mạng kháng chiến.
Đến khu vực phố cổ, phố nghề đều đã được xây dựng sinh động như vậy.
Thành một dự án hoàn chỉnh để khách du lịch được giới thiệu, được tiếp cận một cách trực quan nhất.
Từ đó thúc đẩy sự tương tác trong quá trình giảng dạy. Tuy nhiên, các nhà giáo dục, ngay cả các giáo viên tại những cơ sở đang thử nghiệm Kiko tin rằng việc robot thay thế hoàn toàn con người trong vai trò giảng dạy tại các lớp học vẫn sẽ là chuyện của tương lai. Dạy học là quá trình tương tác, trao đổi thông tin qua giao tiếp đa chiều.
Bao gồm bằng mắt, biểu cảm và tiếp xúc, chứ không phải chỉ bó hẹp trong ngôn ngữ và nội dung được lập trình sẵn.
Vì thế, rất khó để robot thay thế hoàn toàn các giáo viên trong vai trò giảng dạy.
Tại Trung Quốc, robot đang được sử dụng để giao hàng, làm bạn với người lớn tuổi.
Tư vấn pháp lý và sự xuất hiện của Kiko đại diện cho tham vọng đưa robot ứng dụng vào ngành giáo dục.
Kiko hiện đã có mặt tại hơn 600 nhà trẻ trên khắp Trung Quốc.
Những người tạo ra Kiko kỳ vọng.
Họ có thể tìm được chỗ đứng trên khắp quốc gia đông dân nhất thế giới này và vươn ra thị trường Đông Nam Á.
Thông thường, những chiếc ống hút nhựa dùng một lần tại các cửa hàng cà phê, đồ uống.
Sẽ trở thành rác thải khó phân hủy sau khi sử dụng.
Thế nhưng giờ đây, các quán cà phê ở Hàn Quốc đang sử dụng một loại ống hút có thể ăn được.
Và nói không với đồ nhựa dùng một lần.
Vị khách này cảm thấy vô cùng bất ngờ khi cô có thể được thưởng thức đồ uống.
Sau đó ăn luôn chiếc ống hút này.
Với vẻ ngoài không khác gì những ống hút thông thường.
Nhưng loại ống hút làm từ gạo này có thể bẻ ra ăn được như snack hay bim bim.
Tôi muốn chế tạo nhiều loại ống hút khác, tiện dùng và bổ dưỡng hơn nữa.
với nhiều loại vitamin khác nhau để thu hút người già và các bạn nhỏ cùng sử dụng.
Mỗi ống hút này tương đương với 60 calo và sẽ tự phân hủy trong vòng 3 tháng.
Thay vì hàng trăm năm như ống hút bình thường.
Đây là sáng kiến độc đáo góp phần giảm thiểu tình trạng rác thải nhựa đáng báo động hiện nay.
Chúng tôi rất ủng hộ việc sử dụng các đồ dùng thân thiện với môi trường.
Khách hàng cũng hưởng ứng sau khi hiểu ra mục tiêu của sản phẩm này.
Các quán cà phê khác tại Seoul, Hàn Quốc hiện đang rất ủng hộ phong trào này.
Bằng cách sử dụng túi giấy, ống hút giấy, ống hút inox, ống hút tre.
Sẽ được đưa vào sử dụng ở tất cả các khách sạn tại Seoul kể từ tháng 9 năm 2015.
Kinh tế càng phát triển thì quỹ đất dành cho nông nghiệp lại càng bị thu hẹp lại.
Điều đó cũng đồng nghĩa với việc con người phải sử dụng nhiều hơn các thực phẩm bảo quản trong siêu thị.
Vì thế, nhiều gia đình đang tìm cách mua rau từ nông thôn.
Hoặc bất đắc dĩ trở thành những người nông dân bằng cách tự trồng rau tại nhà.
Họ phải đối mặt với nhiều vấn đề như tốn thời gian hay mất không gian sinh hoạt.
Hiểu rõ được những khó khăn đó, mới đây, một công ty phát triển nhà ở Nhật.
Đã cho ra mắt một tổ hợp công nghệ cho phép rút ngắn thời gian.
Và tăng năng suất trồng rau thủy sinh ở các thành phố.
Daiwa House, một công ty phát triển nhà ở lớn nhất Nhật Bản.
Vừa giới thiệu sản phẩm AgriCube, một tổ hợp công nghệ cho phép rút ngắn thời gian.
Và tăng năng suất trồng rau thủy sinh ở các thành phố.
Được làm bằng thép không gỉ, kích thước 5 m x 2,5 m.
AgriQ tạo ra một không gian khoảng 12 m hai với các đường ống cung cấp nước.
Và thiết bị điện phụ trợ cho quá trình trồng cây.
Bên cạnh hệ thống thông gió và trao đổi nhiệt.
Nó còn được tích hợp máy điều hòa và các bóng đèn.
Khách hàng đặt mua cũng có thể lựa chọn lắp thêm các cửa sổ và các tấm pin mặt trời.
Nhờ cấu trúc hợp lý và các công nghệ tiên tiến.
Người ta có thể điều chỉnh nhiệt độ, ánh sáng cũng như lượng nước.
Và không khí thích hợp với các loại cây trồng.
Sao cho chúng tăng trưởng nhanh nhất, không bị ảnh hưởng của thời tiết và hạn chế sâu bệnh.
Thông thường cần thời gian từ 65 tới 120 ngày để canh tác và thu hoạch rau diếp.
Thì với AgriCube chúng ta chỉ phải đợi 42 ngày.
Hơn nữa, hệ thống này cũng được thiết kế sao cho nó tiết kiệm năng lượng tiêu dùng ở mức tối thiểu.
Được biết, để sở hữu AgriCube, khách hàng phải trả khoảng 70.000 usd.
Tức là khoảng 1,6 tỷ đồng Việt Nam.
Thông tin về AgriCube, một tổ hợp công nghệ cho phép rút ngắn thời gian.
Và tăng năng suất trồng rau thủy sinh ở các thành phố.
Cũng đã kết thúc chương trình Khoa học, Công nghệ và Cuộc sống của chúng tôi hôm nay.
Xin kính chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.